Sau những trận mưa lớn kéo dài vừa qua thì huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu bị thiệt hại lớn về người cũng như là tài sản.
Hiện tại vẫn còn 18 bản với hơn 1.700 hộ dân thuộc ba xã Vàng Ma Trải, Ma Ly Trải, Xì Lờ Lầu bị cô lập tạm thời.
Việc khai thông các tuyến đường vào các xã bị cô lập đang được các lực lượng chức năng của tỉnh Lai Châu khẩn trương thực hiện.
Do mưa lớn kéo dài, hàng trăm nghìn khối lượng đất đá đổ ập xuống tuyến đường từ Dầu San vào xã Sì Lầu, làm cô lập các xã thuộc tuyến biên giới huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Hiện tại các cơ quan chức năng của huyện Phong Thổ và tỉnh Lai Châu đang khẩn trương điều khiển các lực lượng nhanh chóng thông các tuyến đường để đảm bảo người dân có thể thông thương đi lại với bên ngoài.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân huyện Phong Thổ.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, tại tuyến đường từ xã Khổng Lào vào các xã biên giới có hàng trăm điểm sạt lở với khối lượng đất đá ước tính lên đến trên 100.000 mét khối.
Tại nhiều thời điểm sạt lở, người dân phải rất vất vả lội bùn gần 1 mét và vượt đá mới qua được.
Những lúc trời mưa, nhiều khối đá to còn lơ lửng, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cho người qua lại.
Trong dịp này thì cái việc mà mưa lũ sụt sạt nó xảy ra bất thường.
Chúng tôi đã huy động tất cả các lực lượng máy móc và tiến hành làm trong hai hướng.
Một là từ Hang É vào và bên cạnh đấy từ Pàng Mai Chải ra là thực hiện làm tăng giờ tăng ca và áp dụng tất cả các phương tiện máy móc và vật tư vật liệu nhiên liệu vào để đảm bảo cái việc thi công làm sao cho nó thông đường một cách nhanh nhất ạ.
Hiện tại, ngoài việc tích cực tìm kiếm 6 nạn nhân còn mất tích của xã Vàng Ma Trải, huyện Phong Thổ cũng đang nỗ lực huy động mọi lực lượng như dân quân tự vệ.
Công an, Bộ đội Biên phòng, Đoàn Kinh tế Quốc phòng 356 cùng hàng chục phương tiện máy móc để thông tuyến đường trên trong thời gian sớm nhất.
Với các điểm sạt lở nhỏ, các xã có thể huy động lực lượng tại chỗ, dùng cuốc xẻng để cào dọn vật cản, san sửa đường đi.
Với những điểm có khối lượng đất đá lớn, huyện cũng đã huy động hàng chục máy xúc và công nhân của các doanh nghiệp trên địa bàn tiến hành san gạt liên tục cả ngày lẫn đêm.
Phấn đấu thông đường trong thời gian sớm nhất, phục vụ việc đi lại cho bà con các xã biên giới được thuận tiện. Cái đợt mưa lũ này thì có thể nói là cái thiệt hại về giao thông đối với huyện Phong Thổ là rất lớn. Vì vậy trong cái phạm vi ngân sách dự phòng của huyện thì chúng tôi nghĩ là sẽ không đáp ứng.
Vì vậy cũng rất mong là sẽ có sự hỗ trợ ngân sách từ tỉnh, từ trung ương để có thể là sớm giúp cho huyện Phong Thổ khắc phục được cái giao thông và đảm bảo cho cái đi lại của người dân. Với sự hỗ trợ của các lực lượng vũ trang đóng chân trên địa bàn như Bộ đội Biên phòng, Đoàn Kinh tế Quốc phòng 356, Công an và sự chỉ đạo quyết liệt của cấp ủy chính quyền địa phương.
Các tuyến đường nối với các xã biên giới của huyện Phong Thổ sẽ sớm được thông đường, đáp ứng nhu cầu đi lại, vận chuyển hàng hóa và ổn định cuộc sống người dân địa phương.